Ngày hôm nay thì cũng là ngày đầu tiên mà các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời tại thủ đô Hà Nội.
Không tập trung quá 10 người được quay trở lại.
Và không biết là ngày hôm nay thì thời tiết có thuận lợi không anh Thế Cương?
Vâng, theo như dự báo thì thời tiết ngày hôm nay tại khu vực Bắc Bộ thì tạnh ráo hẳn.
Và không còn mưa như những ngày trước nữa.
Thậm chí trưa và chiều thời tiết còn nắng nóng với nhiệt độ là từ 31 cho tới 33 độ C.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay thì nước tại những vùng trũng thấp bị ngập do mưa lớn.
Trong những ngày vừa qua tại một số tỉnh thành miền Trung.
Sẽ rút nhanh vì không còn mưa và trời nắng.
Vâng, nước rút nhanh như vậy thì người dân cần phải dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, phun thuốc khử trùng.
Để tránh dịch bệnh.
Trong đó cũng cần phải làm sạch nguồn nước sinh hoạt để không bị nhiễm khuẩn.